Hưởng ứng lời kêu gọi hiến máu để bổ sung tích cực nguồn máu đang thiếu hụt nghiêm trọng hiện nay.
Gần 50 cán bộ viên chức Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã tham gia hiến máu tình nguyện.
Và đồng thời kêu gọi cán bộ công nhân viên chức trên toàn tỉnh hưởng ứng.
Do ảnh hưởng từ diễn biến phức tạp của đại dịch covid mười chín.
Nhiều kế hoạch hiến máu tình nguyện bị hoãn tổ chức, tình hình thiếu nguồn máu dự trữ càng nghiêm trọng hơn.
Ảnh hưởng trực tiếp đến việc chăm sóc và điều trị người bệnh.
Hoạt động hiến máu tình nguyện của cán bộ viên chức Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tại thời điểm này.
Rất có ý nghĩa với người bệnh, đồng thời là hoạt động tiên phong để các đơn vị khác tiếp tục tổ chức hoạt động hiến máu.
Góp phần tích cực bổ sung nguồn máu dự trữ trong thời điểm khó khăn này.